Bị chôn vùi. Đến chiều tối cùng ngày, lực lượng công an vẫn đang tiếp tục tìm kiếm thêm các nạn nhân đang bị vùi dưới đống bê tông. Bước đầu, nguyên nhân vụ tai nạn được cơ quan chức năng nhận định có thể do sụt lún đất trong quá trình thi công công trình.
Thông tin chi tiết về vụ tai nạn nghiêm trọng này chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị và các bạn trong bản tin Nhật ký an ninh vào lúc 22 h tối ngày hôm nay.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đang tạm giữ ba đối tượng gồm Phan Thị Trúc Ly, 34 tuổi, trú tại thành phố Long Xuyên.
Và Trần Thị Dũng, tức Huệ, 34 tuổi, trú tại huyện Chợ Mới và Lê Văn Đường, 61 tuổi, trú tại thành phố Long Xuyên.
Để tiếp tục điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vào khoảng 13 h 45 phút ngày 12 tháng 5 năm 2020, tại khu vực ấp Hòa Long 3, thị trấn An Châu, huyện Châu Thành.
Lực lượng công an đã bắt giữ Lê Văn Đường, thu giữ trên người Đường một bọc ni lông bên trong chứa tinh thể màu trắng.
Trọng lượng trên 8,1 gram, nghi là ma túy đá.
Cùng thời điểm này tại khu vực phường Bình Khánh, thành phố Long Xuyên, lực lượng công an đã bắt giữ Phan Thị Trúc Ly.
Thu một bọc ni lông chứa tinh thể màu trắng có trọng lượng trên 6 gram nghi là ma túy đá.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Ly, lực lượng công an đã thu giữ trên 444 gram nghi là ma túy đá.
Trên 32 triệu đồng tiền mặt, 3 cây cân điện tử cùng nhiều tăng vật liên quan đến vụ án mua bán ma túy.
Tại cơ quan công an, Đi khai nhận chất tinh thể màu trắng trong các bọc ni lông trên là ma túy đá.
Mà đi mới mua về phân lẻ để bán lại kiếm lời.
Từ lời khai của Ly, lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra và khám xét khẩn cấp tại nơi ở của Trần Thị Dũng.
Tiếp tục thu giữ thêm 180 g ma túy đá.
Với hành vi trộm cắp tài sản và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đặng Văn Thư, trú tại xã Yên Phúc, huyện Văn Quan, vừa bị công an huyện Văn Quan của tỉnh Lạng Sơn khởi tố.
Qua điều tra làm rõ, ngày 31 tháng 3, Thư đến xưởng mộc của anh Hà Văn Sơn.
Trong lúc vắng người, Thư đã trộm chiếc điện thoại mang đi cầm cố.
Sau đó Thư đến nhà gặp anh Sơn nói biết chiếc điện thoại ở đâu và cần tiền chuộc.
Do tin tưởng, ngày 1 tháng 4 anh Sơn đã đưa chìa khóa, 1,2 triệu đồng và xe máy để Thư đi chuộc điện thoại.
Thư nảy sinh ý định chiếm đoạt tài sản và điều khiển chiếc xe máy của anh Sơn ra thành phố Lạng Sơn.
Bán cho cửa hàng xe máy mua ma túy về sử dụng.
Khoảng 1 giờ sáng ngày hôm sau, Thư tiếp tục lẻn vào phía sau xưởng mộc của anh Hà Văn Sơn trộm một chiếc xe máy khác.
Qua vận động, Thư đã đến cơ quan công an để đầu thú.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Huệ của tỉnh Long An đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố hai đối tượng.
Nguyễn Tiến Đạt sinh năm 1972, trú tại thị xã Tân Uyên của tỉnh Bình Dương.
Và Nguyễn Văn Huấn sinh năm 1974, trú tại huyện Đức Hòa của tỉnh Long An về hành vi buôn bán hàng cấm.
Vào lúc 10 h 30 phút ngày 11 tháng 5, Công an huyện Đức Huệ tuần tra chống buôn lậu trên địa bàn ấp 4 xã Mỹ Thạnh Đông phát hiện bắt.
Quả tang đối tượng Đạt và Huấn điều khiển xe ô tô mang biển kiểm soát 61A.
Vận chuyển 4.500 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Tại cơ quan công an, bước đầu Đạt và Huấn cùng khai nhận do không có tiền tiêu xài.
Nên Đạt thuê Huấn cùng nhau đi buôn bán thuốc lá ngoại nhập lậu nhằm kiếm lời.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.